Hôm nay 19 tháng 3 tại Hà Nội, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng tiểu ban nhân sự Đại hội 13 của Đảng đã chủ trì họp tiểu ban.
Tham dự cuộc họp có các thành viên tiểu ban, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Dự cuộc họp còn có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các thành viên tổ giúp việc của tiểu ban nhân sự.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Theo chương trình làm việc, Hội nghị Trung ương 12 khóa 12 dự kiến họp vào tháng 5 năm.
Sẽ bàn về phương hướng công tác nhân sự Đại hội 13 của Đảng.
Đây là một trong hai nội dung quan trọng nhất của mỗi kỳ đại hội Đảng.
Hiện nay, các đảng bộ trực thuộc Trung ương đang chỉ đạo để tiến hành đại hội đảng bộ các cấp.
Các dự thảo văn kiện Đại hội 13 đã gửi để lấy ý kiến Đại hội Đảng bộ, chi bộ cấp cơ sở.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu phải làm tốt công tác nhân sự từ Đại hội Đảng bộ các cấp.
Để góp phần chuẩn bị tốt nhân sự Đại hội 13 của Đảng.
Phải xác định đây là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng, là nhiệm vụ then chốt của then chốt.
Có liên quan đến sự sống còn của Đảng, của chế độ.
Từng cơ quan, địa phương, từng cán bộ trực tiếp tham gia vào công tác chuẩn bị.
Phải nhận thức đầy đủ, sâu sắc trách nhiệm của mình đối với công tác có vị trí ý nghĩa đặc biệt hệ trọng này.
Toàn tâm toàn ý lo cho công việc chung, phải đặt lợi ích của Đảng, của đất nước, của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư phải được tiến hành.
Theo quy trình chặt chẽ, khoa học và nhất quán, bảo đảm thật sự dân chủ, công tâm.
Thật sự trong sáng, khách quan, cách làm phải thận trọng, làm từng khâu, từng công đoạn.
Theo một quy trình chặt chẽ, làm đến đâu chắc đến đó.